Tối ngày 18 tháng 1, tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức lễ bế mạc năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long Quảng Ninh và gala chào mừng thành công diễn đàn du lịch ASEAN 2018.
Đây là sự kiện giao lưu văn hóa, thể hiện tinh thần đoàn kết và hợp tác cùng phát triển giữa các quốc gia ASEAN và các quốc gia khác trên thế giới.
Dự lễ bế mạc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các cơ quan trung ương, địa phương và đại biểu quốc tế tham dự Diễn đàn Du lịch ASEAN 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đánh giá cao những đóng góp của các địa phương làm nên thành công năm du lịch quốc gia 2018.
Thu hút lượng khách quốc tế đến với Việt Nam tăng gần gấp đôi so với năm trước.
Với chủ đề Hạ Long di sản kỳ quan điểm đến thân thiện được tổ chức với chuỗi các sự kiện, chương trình tại 15 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trong đó, tỉnh Quảng Ninh tổ chức 54 chương trình sự kiện, các tỉnh, thành phố khác tổ chức 42 chương trình sự kiện hưởng ứng.
Các chương trình sự kiện được tổ chức thành công, góp phần quảng bá hình ảnh tỉnh Quảng Ninh, thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế đến tham quan.
Thúc đẩy ngành du lịch Quảng Ninh phát triển mạnh mẽ, thu được nhiều kết quả vượt bậc.
Lần đầu tiên, ngành du lịch Quảng Ninh đón 12,2 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế đạt 5,2 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch đến Quảng Ninh ước đạt 23,6 nghìn tỷ đồng.
Tại buổi lễ cũng đã diễn ra nghi thức trao cờ luân lưu năm du lịch quốc gia 2019 cho tỉnh Khánh Hòa.